Thưa quý vị và các bạn, thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới luôn thiêng liêng và nhiều cảm xúc.
Phóng viên của chúng tôi đã kịp thời có ghi nhận hành trình chào đón năm mới cùng những người dân tại Hồ Hoàn Kiếm, thủ đô Hà Nội.
Để xem họ có những ước mong gì, cảm thấy như thế nào khi mà năm mới 2019 vừa sang.
Tại khu vực trung tâm Hồ Gươm, rất nhiều chương trình cao đao chào năm mới 2019 đã được tổ chức.
Điểm nhấn là chương trình nghệ thuật Vũ khúc ánh sáng ở sân khấu tượng đài Lý Thái Tổ.
Khán giả được tham gia đại tiệc rock cùng các nghệ sĩ nổi tiếng và gặp gỡ các cầu thủ của tuyển Việt Nam.
Những người truyền cảm hứng và nâng tầm vị thế Việt Nam.
Dù thời tiết rất lạnh nhưng hàng vạn người dân vẫn rất hào hứng chờ đón thời khắc chuyển giao từ năm cũ sang năm mới.
sáu năm bốn ba hai một chúc mừng năm mới
cảm ơn các quý vị và các bạn
có lẽ trong lúc này thì cảm xúc của mỗi người đều có những cảm xúc rất đặc biệt trong lúc này
Và bây giờ tôi sẽ phỏng vấn để hỏi về những cảm xúc của mọi người ở đây.
Xin chào em, em có thể cho biết là em có những cái cảm xúc suy nghĩ như thế nào và mong ước gì trong năm mới 2019?
Bước đến năm mới 2019 thì em mong là sẽ có nhiều điều tốt đẹp với mình.
Năm nay mình sẽ thi đỗ đại học ạ.
Cảm ơn em và chúc cho những điều ước của em sẽ trở thành hiện thực.
Xin chào em, em có thể cho biết là trong cái thời khắc năm mới này thì em chúc điều gì cho những người thân và cho bạn bè của mình?
Em chúc gia đình và người thân xung quanh bạn bè em thì luôn ngập tràn niềm vui, dồi dào sức khỏe.
Và em mong các bạn bằng tuổi, lứa tuổi em thì năm nay thi đỗ đại học ạ.
Xin cảm ơn em.
Xin chúc cho những điều ước của em sẽ trở thành hiện thực.
vâng thưa quý vị và các bạn

Vâng ạ, đó là những gì mà người dân tại Hà Nội cảm nhận khi thời khắc chuyển giao năm cũ và năm mới cận kề.
Còn tại khu du lịch nổi tiếng Hội An ở tỉnh Quảng Nam thì sao?
Liệu không khí đón chào năm mới có phấn khích hơn không, cuồng nhiệt hơn không?
Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu ngay sau đây.
Kính thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt tại Hội An.
Và chỉ ít phút nữa thôi thì những màn pháo hoa rực rỡ sẽ thắp sáng bầu trời, đánh dấu thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới.
Mặc dù thời tiết không được thuận lợi lắm, nhưng rất đông khán giả đã đến với công viên văn hóa ấn tượng Hội An để chào đón năm mới 2019.
Trước thời khắc giao thừa, 3.000 chiếc đèn lồng đã được tặng cho tất cả du khách để mọi người cùng nhau thắp lên những niềm vui hân hoan nơi phố hội.
Đồng thời 50 chiếc khinh khí cầu cũng được thả lên trời, mang theo những ước nguyện trong năm mới.
Bản hoan ca kết hợp với những màu sắc lung linh, âm nhạc và vũ điệu tươi vui đã tạo nên một đêm giao thừa ấn tượng và đáng nhớ trong lòng mỗi du khách.
Tôi rất vui vì được đón năm mới trong không khí tuyệt vời như thế này.
Chúc cho mọi người một năm mới thật nhiều niềm vui và hạnh phúc.
Tôi xin gửi đến tất cả những người thân của Việt Nam mình một năm mới mạnh khỏe và nhiều cái thành công cho năm mới.
Trong khoảnh khắc đầu tiên của năm mới 2019, màn pháo hoa nghệ thuật tưng bừng, rực rỡ đã vẽ nên một bức tranh tuyệt đẹp trên bầu trời Hội An.
Khép lại năm cũ, mở ra năm mới với những hy vọng.
Vâng, vừa rồi là không khí đón chào năm mới 2019 tại thủ đô Hà Nội và các thành phố khác trên cả nước.
Của người dân Việt Nam. Với người nước ngoài đang sinh sống và làm việc xa quê hương thì họ tổ chức đón năm mới tại Việt Nam như thế nào?
Chúng ta hãy cùng theo chân của phóng viên chúng tôi để tìm câu trả lời.
Sinh ra và lớn lên ở Brazil.
Nhưng anh chị Oliver.
Vera đã có hơn 6 năm gắn bó với mảnh đất hình chữ S.
Với người Brazil, những ngày đầu tiên của năm mới cũng là thời điểm đoàn tụ với gia đình.
Nhưng năm nay, gia đình anh Oliveira quyết định không trở về Brazil mà ở lại Việt Nam để chào đón năm mới cùng với những người bạn của mình.
Năm nay chúng tôi quyết định ở lại Việt Nam do công việc của tôi năm nay khá bận.
Và thứ hai, do khoảng cách giữa hai nước khá xa nên chúng tôi quyết định sẽ ở lại Việt Nam năm nay.
Dù không thể trở về quê hương, nhưng anh Nata không hề cảm thấy buồn, bởi anh chị may mắn có được những người bạn Việt Nam vô cùng thân thiết.
Và điều anh chị trân trọng nhất đó là giá trị gia đình trong những ngày đầu năm mới vẫn được người Việt Nam gìn giữ và phát huy.
Tôi biết người Việt Nam không có thói quen đón Tết Dương lịch như ở Brazil.
Với chúng tôi thì Tết Dương lịch cũng là thời khắc rất quan trọng.
Chúng tôi thường ăn những món truyền thống mỗi dịp năm mới như ức gà nướng hay bột gia vị.
Và chúng tôi sẽ uống sâm panh cùng đếm ngược tới giao thừa.
Nhưng thế hệ trẻ bây giờ, họ thường chọn đi du lịch vào ngày này thay vì ở nhà.
Vì vậy tôi rất hạnh phúc khi được cùng đón năm mới với những người bạn Việt Nam.
Người Việt rất trân trọng giá trị gia đình, đó là điều tôi rất thích.
Tôi là một người thích sự trầm lắng và yên tĩnh.
Do đó tôi rất thích đón năm mới cùng với người Việt Nam như thế này.
Cả gia đình cùng quây quần, không quá ồn ào, sôi động như người.

Anh Nata Oliveira đều làm việc cho một tổ chức phi chính phủ nhằm hỗ trợ cho lĩnh vực y tế tại Việt Nam.
Đây cũng là cơ hội giúp anh chị hiểu hơn về con người và mảnh đất Việt Nam.
Và cũng từ đó, anh chị đã quyết định chọn Việt Nam là quê hương thứ hai.
Thực sự mà nói thì tôi đã yêu Việt Nam từ hơn 10 năm nay rồi, khi mà chúng tôi bắt đầu tìm hiểu về đất nước của các bạn.
Và một điều nữa là con trai chúng tôi, cháu là người Việt Nam. Đây là một sự gắn kết vô cùng.
Thực ra có những lúc tôi rất nhớ nhà.
Nhớ Brazil, nhưng điều đó cũng không quá quan trọng bởi Việt Nam cũng là nhà của tôi rồi.
Dù ở lại quê hương hay sinh sống và làm việc xa quê, thì thời khắc giao thừa đều được mọi người.
Chờ đón để cùng trao cho nhau những lời chúc tốt đẹp nhất. Và với những người bạn nước ngoài.
Khoảng cách địa lý có lẽ không còn khiến họ bận tâm, bởi họ sẽ luôn cảm nhận được.
Không khí ấm áp của những ngày đầu năm mới ngay trên chính đất nước Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, nhân dịp năm mới 2019 đón xuân Kỷ Hợi, người đứng đầu ngành công an đã có.
Thư chúc mừng, đồng thời động viên cán bộ chiến sĩ và các đồng chí khác trong Công an Nhân dân tiếp.
Tục phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ được giao. Và ngay sau đây chúng tôi xin được trân trọng giới.
Thiệu tới quý vị toàn bộ nội dung bức thư chúc mừng của đồng chí Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên.
Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an. Các đồng chí thân mến.
Nhân dịp năm mới 2019 và đón xuân Kỷ Hợi, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Tôi thân ái gửi tới toàn thể tướng lĩnh, sĩ quan, hạ sĩ quan, chiến sĩ, công nhân viên, học viên.
Các đồng chí cán bộ hưu trí, thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ công an nhân dân.
Các đồng chí công an xã, bảo vệ dân phố, bảo vệ cơ quan, doanh nghiệp, lời thăm hỏi và chúc mừng.
Năm mới tốt đẹp nhất. Năm 2018, dưới sự lãnh đạo.
Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ, sự đồng tâm hiệp lực, phối hợp chặt chẽ, có hiệu quả của.
Quân đội nhân dân, của các cấp, các ngành trong hệ thống chính trị, nhất là sự ủng hộ, giúp đỡ to.
Lớn của nhân dân, lực lượng công an nhân dân đã vượt qua mọi khó khăn, thách thức, hoàn thành xuất.
Sắc nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự, an toàn xã hội. Trong công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng, lực lượng công an nhân dân đã gương mẫu đi đầu, triển khai thực hiện nghị quyết số 18.
NQTVK của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy.
Của hệ thống chính trị, tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, tiếp tục siết chặt kỷ luật, kỷ cương nội.
Bộ đẩy mạnh thực hiện phong trào Công an nhân dân học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy và các phong.
Trào thi đua, cuộc vận động tạo chuyển biến tích cực trên các mặt công tác, chiến đấu và xây dựng lực.
Lượng, xuất hiện nhiều điển hình tiên tiến, gương người tốt, việc tốt và gương chiến đấu dũng cảm trong đấu.
Phòng chống tội phạm. Bước sang năm 2019, dự báo tình hình quốc tế, khu vực và trong nước sẽ còn.
Diễn biến phức tạp, đặt ra yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự rất nặng nề. Năm mới, với khí thế.
Thi đua mới, mỗi đơn vị, mỗi cán bộ chiến sĩ công an hãy phát huy truyền thống vẻ vang và những.
Thành tích đạt được trong năm qua, tiếp tục đổi mới toàn diện và nâng cao chất lượng các mặt công tác.
Công an quán triệt thực hiện hiệu quả các chỉ thị, nghị quyết của Đảng, các phong trào thi đua yêu nước.
Và cuộc vận động trong công an nhân dân, xây dựng đơn vị thực sự trong sạch, vững mạnh, xác định.
Danh dự là điều thiêng liêng, cao quý nhất, quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo đảm an ninh.
Quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, phục vụ đắc lực sự nghiệp đẩy mạnh công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa và hội nhập quốc tế của đất nước, xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và.
Nhân dân. Chúc các đồng chí và gia đình năm mới dồi dào sức khỏe, hạnh phúc và thành công.
Chào thân ái và quyết thắng.